Tranh thủ thời tiết thuận lợi, thời điểm này các nhà vườn tại Đà Nẵng đang tất bật chăm sóc cho các loại hoa cây cảnh.
Để phục vụ cho nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tại xã Hòa Châu, một trong những vùng trồng hoa truyền thống của thành phố Đà Nẵng.
Hiện các nhà vườn đang tích cực chăm sóc các loại hoa nhằm cung ứng cho thị trường Tết Nguyên đán sắp tới.
Để hoa nở đúng dịp và đạt chất lượng cao, các nhà vườn đã đầu tư nhiều kinh phí cho việc mua phân bón thuốc.
Lắp đặt các hệ thống mái che, đèn chiếu sáng để thúc đẩy quá trình sinh trưởng của cây hoa. Thì cái thời điểm này là cái thời điểm quan trọng nhất. Mình phải kêu người lẹt búp này, rồi vô đất gẹt búp, rồi đến khi 2 tháng sau nữa là mới quan trọng. Nếu mà thời tiết tốt thì có thể là mình thu hoạch được. Đầu tư thì cũng nói chung là cũng rất nhiều tiền, có trăm triệu. Nó chủ yếu là phân với thuốc rồi công. Do đoạn này là phải tập.
Năm nay, ngoài các loại hoa truyền thống như cúc đại đoá, pha lê.
Các nhà vườn tại Đà Nẵng cũng trồng thêm các loại hoa lan, hoa ly, dạ yến thảo, hướng dương, vạn thọ.
Để phục vụ nhu cầu chơi hoa của người dân. Chỉ là cúc chạo và ly, bướm, vạn thọ nhỏ, vạn thọ lớn để phục vụ Tết thôi, chứ còn đối với nhân dân ở đây là cúc mùa đắt là không dùng. Tập trung vô trong cái chuyện để phục vụ Tết. Thay vì ví dụ họ phục vụ để họ bán bây giờ thì họ là dồn cái sức hoa hoặc là họ dồn cái phần và cái sản phẩm cho hoa vô để trong ngày Tết để nó được cái giá.
Thời điểm hiện tại, các nhà vườn tại Đà Nẵng đang rất phấn khởi bởi thời tiết thuận lợi.
Các loại hoa phát triển tốt, dự kiến sẽ nở đúng dịp Tết Nguyên đán sắp tới với chất lượng cao nhất.